Tổ chức dự báo kinh tế Oxford Economics vừa đưa ra dự báo về tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong năm 2020.
Theo tổ chức này, thì GDP của Việt Nam sẽ giảm xuống ở mức là 5,2% trong năm 2020 vì dịch COVID-19.
Nhưng sẽ phục hồi trở lại ở mức là 7,4% trong năm 2021.
Theo Oxford Economics, đến nay, tác động của COVID-19 đối với Việt Nam là tương đối phức tạp.
Hạn chế đi lại đã gây ra sự sụt giảm mạnh trong doanh số và doanh thu du lịch.
Dù vậy, tổ chức này nhận định hoạt động công nghiệp tăng trưởng mạnh với mức tăng 6,6 trong tháng 2.
Triển vọng ngắn hạn của nền kinh tế là ảm đạm do sự lây lan của virus.
Dự báo tác động của COVID-19 sẽ rõ ràng hơn trong dữ liệu xuất khẩu và sản xuất trong những tháng tới.
Đại diện Oxford Economics cho biết, tổ chức này tìm kiếm sự phục hồi vững chắc trong hoạt động toàn cầu và Việt Nam.
Trong nửa còn lại của năm 2020 và năm 2021.
được hỗ trợ bởi bối cảnh tiền tệ toàn cầu ổn định phù hợp hơn và hy vọng tăng trưởng gdp việt nam sẽ tăng lên mức bảy bốn vào năm hai nghìn hai mươi một tăng tới mức năm hai trong năm nay